Thưa quý vị, trước tình trạng 200.000 người lao động đang là nạn nhân của việc chậm trốn đóng bảo hiểm xã hội.
Không được hưởng các chế độ, kể cả lương hưu. Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam vừa đề nghị có giải pháp xử lý cụ thể.
Báo cáo Bộ Chính trị trình Quốc hội phương án giải quyết.
Bên cạnh đó thì Thủ tướng Chính phủ cũng đã giao Bộ Lao động Thương binh và Xã hội khẩn trương kiểm tra.
Ra soát và báo cáo Thủ tướng, đồng thời phối hợp với các bộ ngành liên quan xây dựng dự thảo luật.
Bảo hiểm xã hội sửa đổi, trong đó thì có nghiên cứu bổ sung hoàn thiện các chế tài xử lý vi phạm.
Vấn đề này thì đang thu hút sự quan tâm đặc biệt của cư dân mạng.
Tại phiên làm việc với Thủ tướng Phạm Minh Chính ngày 1 tháng 2, ông Nguyễn Đình Khang.
Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết, hiện hơn 200.000 lao động đang bị nợ trốn đóng bảo hiểm xã hội.
Nếu không sớm có biện pháp xử lý, những người này không được hưởng chế độ, kể cả lương hưu.
Giao thông vận tải và xây dựng là hai ngành có nhiều doanh nghiệp.
Nợ lương, bảo hiểm theo thống kê của công đoàn.
Các tổng công ty ngành giao thông vận tải nợ gần 205 tỷ đồng tiền lương và 750 tỷ đồng đóng bảo hiểm xã hội.
Doanh nghiệp xây dựng nợ 269 tỷ đồng tiền lương và 435 tỷ đồng đóng bảo hiểm xã hội.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng Bảo hiểm xã hội Việt Nam từng nhiều lần phản ánh tình trạng doanh nghiệp chậm đóng bảo hiểm xã hội.
Né tránh cán bộ bảo hiểm nhưng mang tiền nộp ngay khi có công an.
Cùng thanh kiểm tra.
nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng bảo hiểm xã hội việt nam từng nhiều lần phản ánh tình trạng doanh nghiệp chậm đóng bảo hiểm